Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, toàn quyền Australia Peter Cosgrove và phu nhân thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 5 năm
Nhân dịp hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1973 đến năm 2000.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước sau 9 năm phát triển mạnh mẽ và có nhiều đột phá đã được nâng cấp thành đối tác chiến lược vào tháng 3 năm 2000.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã chủ trì lễ đón chính thức toàn quyền Australia và phu nhân.
Việt Nam và Australia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 26 tháng 2 năm 1973.
Trong 45 năm qua, Việt Nam và Australia đã xây dựng mối quan hệ đối tác vững mạnh.
Đặc biệt kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác toàn diện năm 2009 và ký tuyên bố về quan hệ đối tác toàn diện tăng cường vào tháng 3 năm hai.
Năm 2015, quan hệ song phương Việt Nam Australia càng phát triển sâu rộng trên nhiều lĩnh vực.
Nhân chuyến thăm chính thức Australia của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tháng 3 năm 2018.
Hai nước đã chính thức nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược.
Hiện Australia là đối tác thương mại lớn thứ 8 của Việt Nam.
Kim ngạch thương mại hai nước tăng trưởng trung bình hơn 7% mỗi năm. Năm.
2017 đạt gần 6,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 22,2% so với năm 2016.
Việt Nam xuất sang Australia trên 520 triệu đô la Mỹ hàng năm, tập trung vào các mặt hàng thủy sản.
Trong đó tôm đông lạnh chiếm hai mươi.
Australia đã mở cửa cho quả vải, xoài, thanh long xuất sang thị trường Australia.
Tính đến nay, Australia có 412 dự án đầu tư với tổng vốn đầu tư 1,8 tỷ đô la Mỹ.
Đứng thứ 20 trên 126 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Các dự án đầu tư tập trung chủ yếu vào lĩnh vực công nghiệp và xây dựng.
Công nghiệp chế biến, dịch vụ, giáo dục, nông lâm nghiệp, thủy sản.
Việt Nam hiện có 44 dự án đầu tư trực tiếp vào Australia với tổng giá trị đạt 387,1 triệu đô la Mỹ.
Chủ yếu vào các lĩnh vực công nghiệp chế biến, chế tạo, nghệ thuật, vui chơi giải trí, khai khoáng, dịch vụ.
Ngay sau lễ đón, hai nhà lãnh đạo đã tiến hành hội đàm và đồng chủ trì buổi họp báo.